Mỹ cho biết nước này đã đưa Houthi trở lại danh sách các thực thể khủng bố. Quyết định diễn ra trong bối cảnh Washington đang nỗ lực ngăn chặn các cuộc tấn công của Houthi đối với hàng hải quốc tế nhằm phản đối việc Israel bắn phá dải Gaza.
Thông báo của Bộ Ngoại giao Mỹ nêu rõ Washington coi Ansarallah, thường gọi là Houthi, là một nhóm khủng bố toàn cầu được chỉ định đặc biệt. Earlier today, the Secretary of State announced the designation of the Houthis as a specially designated global terrorist. Hành động này có hiệu lực sau 30 ngày kể từ hôm nay.
Trong thời gian 30 ngày này, chính phủ Mỹ sẽ tiến hành tiếp xúc với các bên liên quan, nhà cung cấp viện trợ và đối tác đóng vai trò quan trọng trong việc tạo điều kiện hỗ trợ nhân đạo và nhập khẩu thương mại các mặt hàng quan trọng ở Yemen. Iranian-backed Houthi militants held military exercises in Yemen at sea. U.S. operators say the cargo ship Gibraltar Eagle.
Phản ứng trước động thái trên, Houthi tuyên bố không từ bỏ việc nhắm mục tiêu vào các tàu thuyền của Israel hoặc các tàu đang hướng tới các cảng ở Palestine bị chiếm đóng để ủng hộ người dân Palestine.
Trong khi đó, tân điều phối viên cao cấp của Liên Hợp Quốc phụ trách tái thiết và nhân đạo cho Gaza.
Ông Sigrid Kaag, hôm qua đã tới thăm khu vực Al Arish của Ai Cập để đẩy nhanh nỗ lực cứu trợ tới dải Gaza.
Theo một nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc cuối tháng trước, bà Sigrid Kaag được bổ nhiệm với nhiệm vụ giám sát và xác minh các chuyến hàng cứu trợ tới Gaza.
Trong bối cảnh cuộc xung đột giữa Israel và phong trào Hamas của Palestine vừa vượt mốc 100 ngày, kéo theo đó là một cuộc khủng hoảng nhân đạo nghiêm trọng tại vùng lãnh thổ này.
Bà Sigrid Kaag dự kiến xây dựng một cơ chế nhằm đẩy nhanh dòng hàng cứu trợ tới Gaza.
Thông qua các nước không liên quan tới cuộc xung đột.
Quan chức cấp cao của Liên Hợp Quốc cho biết thêm, tại Ai Cập, bà sẽ đánh giá tình hình để có thể tạo điều kiện và tăng cường hoạt động đưa hàng cứu trợ tới dân thường ở Gaza.
Trong một diễn biến liên quan, cùng ngày, phát biểu tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới thường niên tại Davos, Thụy Sĩ.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cảnh báo một cuộc đối đầu tổng lực giữa Israel và lực lượng Hezbollah ở Liban chính là thảm họa toàn diện.
Theo ông Guterres, quan trọng là phải giải quyết tình hình nhân đạo tại Gaza, phải có một lệnh ngừng bắn nhân đạo.
Tình hình hiện nay càng cho thấy giải pháp hai nhà nước là cách đúng đắn nhất để giải quyết vấn đề này.
Đài truyền hình Yle của Phần Lan đưa tin, lực lượng biên phòng nước này đang chuẩn bị dựng thêm các rào chắn tạm thời ở biên giới với Nga để ngăn chặn việc vượt biên trái phép.
Yale cho biết cơ quan tuần tra biên giới không tiết lộ thông tin về vị trí chính xác hay thiết kế của các rào cản này.
Tuy nhiên, đài truyền hình này nhấn mạnh, việc xây dựng hàng rào dây thép gai hoặc các rào cản khác dọc theo toàn bộ chiều dài biên giới phía đông là không thực tế.
Chiều dài biên giới đất liền giữa Phần Lan và Nga là gần 1.300 km.
Kể từ tháng 11 năm ngoái, chính quyền Phần Lan bắt đầu thông báo về việc công dân nước thứ ba từ Nga đến xin tị nạn tại Liên minh châu Âu EU.
Cơ quan di cư Phần Lan cho biết tổng cộng có hơn 1.300 người đã đến vào mùa thu.
Theo quyết định của chính phủ Phần Lan, tất cả các trạm kiểm soát ô tô ở biên giới với Liên bang Nga sẽ đóng cửa từ ngày 30 tháng 11 đến ngày 14 tháng 12 năm 2023.
Sau đó, hai trạm kiểm soát đã được mở lại, nhưng do làn sóng di cư mới từ các nước thứ ba đến, biên giới đã bị đóng cửa từ ngày 15 tháng 12 năm 2023 đến ngày 11 tháng 2 năm 2024.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova trước đó đã tuyên bố rằng quyết định đóng cửa các cửa khẩu biên giới của Phần Lan sẽ tạo ra những đường phân chia mới.
Ở châu Âu.
Trong khi đó, Bộ Nội vụ Italia thông báo nước này sẽ gia hạn các biện pháp kiểm soát biên giới với Slovenia cho đến tháng 6 tới.
Với lý do ngăn chặn nguy cơ những kẻ khủng bố trà trộn trong dòng người di cư thông qua tuyến đường Ban Căng để vào Bắc Âu.
Hồi tháng 10 năm ngoái, Italia đã tạm thời đình chỉ hiệp ước Schengen về tự do đi lại trong Liên minh châu Âu EU.
Đồng thời tái kích hoạt các biện pháp kiểm soát biên giới với Slovenia trong bối cảnh căng thẳng gia tăng tại Đông Âu và Trung Đông.
Tuyên bố mới nhất của bộ trên cho biết các biện pháp kiểm soát biên giới với Slovenia sẽ được gia hạn 5 tháng kể từ ngày 19 tháng 1.
Công tác kiểm tra biên giới sẽ được thực hiện trên tinh thần đảm bảo, giảm thiểu ảnh hưởng đến hoạt động đi lại của người dân cũng như vận chuyển hàng hóa.
Theo Bộ Nội vụ Italia, trong số 160.000 người di cư bất hợp pháp bị cảnh sát đến kiểm tra.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hơn 1.600 đối tượng khả nghi tại biên giới Italia-Slovenia.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Cơ quan quản lý hàng không Liên bang Mỹ FAA thông báo đã hoàn tất kiểm tra nhóm đầu tiên gồm 40 máy bay Boeing 737 MAX 9.
Đợt thanh tra được thực hiện sau sự cố ngày 5 tháng 1 khi máy bay của hãng Alaska Airlines bị bung thân trong lúc đang bay.
Dẫn tới hàng loạt máy bay mẫu này của Boeing bị yêu cầu dừng khai thác.
Cuối tuần trước, FAA cho biết cần đánh giá lại 40 trong tổng số 171 máy bay Boeing 737 MAX 9 bị yêu cầu dừng khai thác.
Sau đó FAA.
Sẽ xem xét kết quả và xác định có đủ an toàn để tiếp tục khai thác các máy bay này hay không.
Trong thông báo mới, FAA nhấn mạnh sẽ đánh giá kỹ lưỡng các dữ liệu thu được từ các cuộc kiểm tra trước khi quyết định cho phép các máy bay trên khôi phục hoạt động.
Trong ngày 17 tháng 1, lãnh đạo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Mỹ và giám đốc phụ trách an toàn của FAA cũng sẽ phải báo cáo vắn tắt trước các thượng nghị sĩ Mỹ về kết quả thanh tra.
Tính từ tuần trước, các hãng hàng không Mỹ bao gồm Alaska Airlines và United Airlines đã phải hủy hàng trăm chuyến bay.
Và phải quyết định hủy các chuyến bay sử dụng Mark 9 cho tới hết ngày 17 tháng 1.
Đây là hai hãng có máy bay Max 9 đã được hoàn tất kiểm tra. Hiện các hãng này chưa có bình luận chính thức về thông tin mới.
Mưa băng tại miền Trung và miền Nam nước Đức đã khiến cơ quan chức năng phải hủy hàng trăm chuyến bay.
Hoạt động vận tải đường sắt cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Dự án của Dyson phân tích hơn 500 tỷ điểm dữ liệu để hiểu hành vi của người dùng và so sánh chất lượng không khí trong nhà và ngoài trời.
Nghiên cứu cho thấy không khí trong nhà có thể tồi tệ hơn đáng kể, đặc biệt trong mùa đông, với mức PM2.5 vượt quá tiêu chuẩn y tế do Tổ chức Y tế Thế giới WHO đặt ra.
Ô nhiễm đạt đỉnh điểm vào mùa đông, đặc biệt là ở Delhi, trong đó tháng 11 và tháng 12 là những tháng ô nhiễm nhất.
Không giống như hầu hết các nơi có không khí tồi tệ nhất vào ban đêm, ở Ấn Độ, thời gian bên trong ô nhiễm nhất là từ 7 giờ sáng đến giữa trưa.
Thưa quý vị, sinh con và nuôi con chưa bao giờ là dễ dàng. Làm được điều đó ở nước ngoài, trong môi trường ngôn ngữ không quen thuộc lại càng khó khăn hơn.
Cảm thông với những phụ nữ nước ngoài sinh con ở Nhật Bản, một nhóm tình nguyện viên đặc biệt đã được thành lập, tập hợp những phụ nữ Nhật Bản từng mang thai và sinh con ở nước ngoài.
Những nữ hộ sinh và thông dịch viên.
Nhằm hỗ trợ họ vượt qua rào cản văn hóa và ngôn ngữ để nuôi dạy con cái dễ dàng hơn.
Nội dung này sẽ đến thay cho lời chào kết của bản tin An ninh thế giới ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt.
Chị A Thanda So, người Myanmar, cùng chồng đến Nhật Bản vào năm 2016 với tư cách là thực tập sinh kỹ năng.
Tháng 2 năm ngoái, chị sinh con gái đầu lòng.
Do chỉ nói được rất ít tiếng Nhật và không thể đọc hiểu, chị gặp nhiều khó khăn liên quan đến giấy tờ.
Thủ tục, từ thông tin tiêm chủng cho trẻ đến hướng dẫn nuôi dạy con.
Ở Myanmar, các bà mẹ khi sinh con chỉ phải làm một loại giấy tờ, còn ở đây tôi liên tục nhận được vô số tài liệu từ lúc mang thai cho đến sau khi sinh con.
Chồng của chị Sô đi làm việc xa nhà nên chị thường phải một mình chăm sóc con gái.
Đó là lý do tại sao chị rất biết ơn khi có được sự giúp đỡ của bà Tsubonoya Tomomi.
Người đứng đầu tổ chức phi lợi nhuận Mother's Tree Japan, chuyên hỗ trợ các bà mẹ nước ngoài ở Nhật Bản.
Bà Tomomi hỗ trợ chị làm thủ tục giấy tờ, cho lời khuyên về chăm sóc trẻ và còn cùng chị đi khám định kỳ.
Một mình tôi không xoay sở nổi. Tiếng Nhật của tôi không tốt nên không thể xử lý hết các giấy tờ. Có bà Tomomi giúp thì ổn hơn nhiều.

Bà Tomomi chia sẻ, động lực khiến bà muốn giúp đỡ các bà mẹ nước ngoài xuất phát từ những trải nghiệm của bản thân khi còn nhỏ ở Hồng Kông, Trung Quốc và Anh.
Mẹ bà không biết ngoại ngữ nên đã rất vất vả để nuôi dạy hai chị em bà.
Tomomi sau đó làm việc tại một trường mầm non ở Nhật Bản, nơi bà tận mắt chứng kiến nhiều bà mẹ nước ngoài gặp khó khăn do rào cản về ngôn ngữ và thiếu dịch vụ dịch thuật.
Nhiều phụ nữ đã bật khóc khi nói về những trải nghiệm của mình lúc sinh con và nuôi con.
Điều đó làm tôi nhớ đến mẹ mình. Tôi nhận ra một phụ nữ nước ngoài sinh con ở Nhật Bản có thể khó khăn đến mức nào.
Với mong muốn làm điều gì đó để giúp đỡ họ, năm 2020, bà Tomomi thành lập Mother's Tree Japan, quy tụ các giáo viên mầm non, nữ hộ sinh và thông dịch viên y tế, cung cấp sự hỗ trợ bằng 12 ngôn ngữ.
Đến nay, nhóm đã hỗ trợ được cho hơn.
1.500 bà mẹ. Một trong những thành quả nổi bật.
Của nhóm là loạt bảng các câu hỏi giao tiếp thường gặp về chủ đề sinh đẻ. Sản phụ có thể tải miễn phí từ trang web và chỉ vào hình ảnh tương ứng với vấn đề của mình khi cần.
Tôi muốn được làm nhiều hơn là chỉ dịch lại những gì người ta nói. Tôi luôn cố gắng truyền đạt sự quan tâm của mình đối với họ qua mỗi câu từ.
Sản phụ sống ở nước ngoài có thể cảm thấy lo lắng nhiều hơn. Chúng tôi cố gắng ở bên cạnh họ và khích lệ họ thoải mái nói ra những lo lắng của mình.
tôi tin rằng việc họ cảm thấy được bản thân của mình sẽ là l accus dịch luật nguy hiểm
Cùng với văn hóa của mình quan trọng hơn là ngôn ngữ.
Mother's Tree Japan còn thường xuyên tổ chức các buổi gặp gỡ giao lưu để các bà mẹ đến từ nhiều nước khác nhau.
Có thể trao đổi và học hỏi lẫn nhau về cách nuôi dạy con cái.
Ở các nhóm giao lưu chỉ có người Nhật, tôi thường so sánh bản thân với những người khác và tự hỏi liệu mình có làm đúng không.
Còn ở đây, tôi không phải lo lắng nhiều nữa. Tôi có thể nhìn nhận việc nuôi dạy con một cách tự do và cởi mở hơn.
Theo bà Tomomi, việc thu hẹp khoảng cách văn hóa không chỉ hữu ích trong việc giúp người nước ngoài thích nghi với Nhật Bản.
Mà còn là cơ hội quý giá để phát hiện những quan điểm mới từ các nền văn hóa khác.
Bà hy vọng Mother's Tree Japan có thể giúp mọi người thuộc mọi tầng lớp xã hội nuôi dạy thế hệ tiếp theo dễ dàng hơn.